Ngày 3 tháng 12, đoàn công tác của Ủy ban Dân tộc của Quốc hội do đồng chí Hà Ngọc Chiến.
Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội làm trưởng đoàn, đã làm việc với Bộ các vấn đề.
Truyền thống của Nam Phi trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc của đoàn cấp cao Việt Nam.
Tới nước này từ ngày hai đến ngày sáu tháng mười hai. Theo chương trình, ngày 4, ngày 5 tháng 12.
Đoàn công tác của Ủy ban Dân tộc của Quốc hội sẽ có các buổi làm việc với Quốc hội.
Và chính quyền thành phố Cape Town, tỉnh Western Cape.
Tại buổi làm việc, hai bên đã tiến hành trao đổi thông tin kinh nghiệm về cơ cấu.
Tổ chức, chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn của các cơ quan chính phủ phụ trách vấn đề dân tộc.
Thiểu số, tình hình kinh tế xã hội cũng như cộng đồng yếm thế, các nhóm dân tộc thiểu số.
Kinh nghiệm trong thực thi chính sách về thu hút đầu tư vào các vùng dân tộc thiểu số.
Vấn đề đói nghèo trong các vùng dân tộc thiểu số, v.v. Ông Masule Difofa, Tổng cục trưởng.
Thuộc Bộ các vấn đề truyền thống khẳng định Nam Phi là nhà nước dân chủ.
Không phân biệt sắc tộc với tổng dân số gần 59 triệu người, trong đó người da đen chiếm 80.
Nam Phi sử dụng thuật ngữ nhóm thiểu số thay vì dân tộc thiểu số và chính sách dân tộc.
Cũng dựa trên nền tảng khái niệm này nhằm khắc phục những bất bình đẳng xã hội.
Trưởng đoàn Ủy ban Dân tộc của Quốc hội Hà Ngọc Chiến khẳng định Việt Nam là một quốc gia.
Thống nhất gồm 54 dân tộc anh em cùng sinh sống, trong đó dân tộc Kinh chiếm đa số.
Và có sự cư trú đan xen trên nhiều địa bàn. Đảng và Nhà nước Việt Nam nhất quán thực hiện.
Nguyên tắc các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tương trợ cùng nhau phát triển.
Trước đó, đoàn công tác của Ủy ban Dân tộc của Quốc hội đã đến thăm làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Nam Phi.